Các cơ quan chức năng Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE và hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã phối hợp với nước bạn tổ chức đưa khoảng 300 công dân Việt Nam trở về nước an toàn.
Những công dân được đưa về nước trong đợt này gồm có trẻ em và học sinh dưới 18 tuổi, người cao tuổi, người ốm đau, người đi du lịch, thăm thân đã hết hạn thị thực bị kẹt lại ở các nước sở tại, lao động bị cắt hợp đồng hoặc nghỉ không lương nhiều tháng.
Đại sứ quán Việt Nam tại UAE đã cử các cán bộ trực tiếp đến sân bay Dubai, phối hợp với các cơ quan chức năng của UAE, hướng dẫn hỗ trợ công dân hoàn thành các thủ tục lên máy bay về nước.
Trong thời gian tới, trên tinh thần bám sát chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, các cơ quan chức năng của Việt Nam sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Rà soát và tổ chức các chuyến bay đưa công dân Việt Nam có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nước trên cơ sở nguyện vọng của công dân, diễn biến thực tế của dịch bệnh trong và ngoài nước.
Bảo đảm cân đối chung và phù hợp với năng lực cách ly của các địa phương.